Thưa quý vị, khối không khí lạnh yếu đi nhanh, trong đêm nay ở Bắc Bộ không nơi nào còn có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở các tỉnh vùng núi phía Bắc giao động trong khoảng từ 17 đến 19 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ vẫn duy trì trạng thái nhiều mây và có sương mù nhẹ trong khoảng thời gian buổi sáng.
Nhưng đến trưa và chiều, mây sẽ giảm dần và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt trong ngày mai ở Bắc Bộ theo thời gian sẽ tăng dần đều.
Cao nhất trong ngày ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Với miền Trung, những cơn mưa được tạo ra bởi không khí lạnh cũng chỉ còn duy trì trong nốt đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Mưa rải rác ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi với lượng mưa dưới 5 mm.
Sang ngày mai khí lạnh yếu đi, miền Trung cơ bản sẽ chấm dứt những cơn mưa, trời chuyển nắng nhưng cường độ chưa mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 30 đến 32 độ.
Liên tục nhiều ngày nay, Nam Bộ chịu tác động của một rãnh thấp có trục gần phía xích đạo.
Dự báo, dưới tác động của rãnh áp thấp này, trong chiều và tối mai, ở khu vực miền Tây sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Cục bộ một số khu vực như Kiên Giang hay Cà Mau có nơi có mưa vừa và mưa to.
Trong khi đó ở khu vực miền Đông cũng như các tỉnh Tây Nguyên chỉ còn mưa một vài nơi.
Nền nhiệt trong ngày mai trên các khu vực ít thay đổi.
Ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực phía Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn là vùng có gió đông bắc mạnh nhất ở mức cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc chỉ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Nhưng lại có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.